Qua 2 ngày làm việc, kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9 đã đánh giá kết quả thực hiện hơn 200 nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Cũng như tất cả các thông báo kết luận của Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Qua đó xây dựng nghị quyết thực hiện nhiệm vụ của năm 2020, bảo đảm tính khả thi cao và giữ được tăng trưởng trong năm.
Tại kỳ họp, các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tập trung thảo luận ở lĩnh vực pháp chế.
Trọng tâm là công tác quản lý người nước ngoài, các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn thành phố.
Công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy trên địa bàn, vấn đề tổ chức bộ máy, biên chế hành chính.
Các phiên chất vấn và trả lời chất vấn tập trung vào thực trạng và giải pháp nâng cao chất lượng.
Tính bền vững trong phát triển du lịch, giải pháp phát triển công nghiệp sạch.
Bên cạnh đó tập trung vào những vấn đề trọng tâm, trọng điểm, gồm điểm nghẽn trong thực hiện nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Các chỉ tiêu, nhiệm vụ và giải pháp phát triển kinh tế xã hội, xây dựng chính quyền năm 2020.
Đầu tư làm tiền đề phát triển trong giai đoạn 2020-2025, những vấn đề bức xúc cấp bách đặt ra hiện nay.
Từ đó xác định những chủ trương, quyết định đúng sát tình hình thực tiễn, đáp ứng sự phát triển nhanh và bền vững của thành phố.
Và niềm tin, sự mong đợi của cử tri trên địa bàn.